Thưa quý vị, vào ngày hôm nay 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Vụ án này có 16 bị cáo thì trong đó có 14 người bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị cáo bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc AIC cùng ba bị cáo khác đang bị bỏ trốn, bị xét xử vắng mặt.
Theo cáo trạng, Đỗ Văn Sơn biết rõ AIC không đủ năng lực tài chính để dự thầu theo quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Nhàn, Đỗ Văn Sơn đã báo cáo Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc AIC về việc chỉnh sửa số liệu báo cáo tài chính của AIC.
Sau khi Nguyễn Hồng Sơn đồng ý, Đỗ Văn Sơn cung cấp số liệu và chỉ đạo Lê Thị Hương, nhân viên kế toán.
Thực hiện điều chỉnh báo cáo tài chính các năm 2010, 2011, 2012 và 2013 để làm tăng hệ số thanh toán nợ ngắn hạn và tăng vốn chủ sở hữu.
Sơn ký bốn báo cáo tài chính đã chỉnh sửa và trình Nguyễn Thị Thanh Nhàn ký xác nhận.
Sau đó, các báo cáo tài chính này được cung cấp cho cơ quan kiểm toán để xác nhận kiểm toán.
Rồi đưa vào hồ sơ dự toán để AIC đủ điều kiện tham gia và trúng vào các gói thầu của dự án.
Quá trình điều tra, Đỗ Văn Sơn bỏ trốn.
Đến ngày 22 tháng 6, Sơn bị bắt.
Theo lệnh truy nã. Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận hành vi phạm tội của mình phù hợp lời khai của các bị cáo khác tại AIC.
Dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh được UBND tỉnh Quảng Ninh phê duyệt năm 2009, tổng vốn đầu tư 238 tỷ đồng.
Dự án gồm hai giai đoạn và chia thành 6 gói thầu mua sắm trực tiếp.
Aic tham gia dự thầu và trúng toàn bộ 6 gói thầu.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập và điều hành hoạt động AIC.
Để AIC trúng thầu, bà Nhàn có vai trò chủ mưu, đứng đầu chỉ đạo và trực tiếp thực hiện nhiều hành vi vi phạm quy định đấu thầu.
Với 6 gói thầu vi phạm, bà Nhàn và đồng phạm đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Một ổ nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng theo hình thức bán các bùa ngải và các đồ vật tâm linh.
Do Lê Tấn Đạt sinh năm 1996 ở thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa và công an huyện Gia Lâm, Hà Nội bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Lê Tấn Đạt đã mua 20 bộ máy tính cũ, 20 điện thoại di động thông minh mang về Hà Nội và Thanh Hóa.
Thuê hai địa điểm tại thành phố Thanh Hóa và Hà Nội làm địa điểm, rồi tuyển dụng gần 20 đối tượng là sinh viên, học sinh.
Có kiến thức tin học, có kỹ năng giao tiếp và giao cho mỗi người một bộ máy tính để bàn, một điện thoại di động có cài sẵn các nội dung, dữ liệu.
Trên tài khoản Facebook, Zalo để tổ chức hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Các đối tượng đã lập ra các trang fanpage Xe Duyên 1, Xe Duyên 2, xem tình duyên miễn phí trên mạng xã hội Facebook và chạy quảng cáo.
Khi có khách trúng bẫy, các đối tượng lên mạng tìm kiếm thông tin cơ bản về phong thủy hợp với tuổi của khách cung cấp.
Rồi giả vờ tư vấn, đề nghị khách mua các đồ vật tâm linh như bùa ngải để giải hạn hoặc vật phẩm mang lại may mắn.
Như đồng tiền su, vòng gỗ hoàng đàn, vòng tỳ hưu, nhẫn với giá giao động từ 200.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ cuối tháng 9 năm nay cho đến khi bị bắt, Lê Tấn Đạt đã chỉ đạo các nhân viên của mình.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền của hàng nghìn nạn nhân trên cả nước với số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Như Xuân đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, xác định các bị hại cùng các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định.
Vào chiều ngày 23 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng và các đơn vị liên quan đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ án giết người.
Tại quán karaoke trên địa bàn phường Canh Dương, quận Lê Trân.
Trước đó vào dạng sáng ngày 21 tháng 10, do mâu thuẫn lúc thanh toán tiền hát karaoke giữa hai đối tượng Trần Viết Trung 35 tuổi.
Và Lê Văn Khánh, 33 tuổi, là quản lý của quán và nhóm thanh niên đến hát.
Đối tượng Khánh và Trung đã dùng dao đuổi đánh nhóm thanh niên trên, đâm tử vong một người và trọng thương hai người.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng đã bắt xe taxi đến thành phố Hải Dương, sau đó tiếp tục bắt xe khách vào các tỉnh phía Nam trốn chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã triển khai lực lượng phối hợp cùng công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Khi các đối tượng di chuyển đến địa bàn huyện Ea Leo. Tại cơ quan công an.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Minh Chiến sinh năm 2001.
Chú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương và Trần Hữu Tiến, sinh năm 2001, quê tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Theo điều tra, khoảng 2 giờ ngày 20 tháng 10, Chiến và Tiến rủ thêm hai người bạn đi đến một quán cà phê trên địa bàn.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, tìm gặp một người để đòi nợ số tiền khoảng 6 triệu đồng.
Khi thấy người vay nợ, các đối tượng xông vào đánh và yêu cầu người vay nợ phải điện thoại cho gia đình mang tiền đến trả.
Vì người nhà không đến, Chiến tiếp tục đánh và ép nạn nhân phải viết giấy vay nợ 16 triệu đồng.
Sau đó đưa nạn nhân về phòng trọ của Chiến tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương nhốt lại.
Nhận tin báo của gia đình nạn nhân, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tiến hành kiểm tra hành chính và mời làm việc những người liên quan.
Qua làm việc, Chiến và Tiến đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, trưa nay ngày 23 tháng 10, Sở Y tế Quảng Nam cho biết cơ quan này vừa nhận được báo cáo của một bệnh viện.
Liên quan đến ca bệnh Whitmore đã tử vong.
Đó là bệnh nhân nữ sinh năm 1976, trú tại xã Quế Phủ, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Được vào cấp cứu vào trưa ngày 11 tháng 10 trong tình trạng sốt cao, khó thở, mệt mỏi, thở gắng sức.
Đến chiều cùng ngày.
Bệnh nhân đã tử vong.
Ngày 14 tháng 10, kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân nhiễm Burkholderia pseudomallei.
Đây là loại vi khuẩn gây ra bệnh Whitmore, là một bệnh lý nhiễm trùng ở người và động vật.
Khi mắc bệnh này, người bệnh sẽ bị hoại tử nhiều cơ quan, trong đó có da.
Và làm suy yếu hệ miễn dịch nhanh chóng, lây qua vết thương lở loét nên còn được gọi là vi khuẩn ăn thịt người.
Với tỷ lệ tử vong lên đến.
40 cho đến 60%. Bệnh Whitmore được Bộ Y tế đưa vào danh sách các bệnh lý nguy hiểm hàng đầu.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó, các mặt hàng xăng dầu đều đồng loạt tăng nhẹ.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 458 đồng trên một lít.
Lên 22.365 đồng trên một lít.
Xăng RON 95 tăng thêm 469 đồng trên một lít.
Lên 23.513 đồng trên một lít.
Tương tự, các mặt hàng dầu cũng tăng giá.
Cụ thể, dầu hỏa tăng 289 đồng trên một lít.
Lên 22.753 đồng trên một lít.
Dầu diesel tăng 79 đồng trên một lít.
Lên 22.489 đồng trên một lít.
Và dầu ma rút tăng 375 đồng trên kg.
Lên 16.613 đồng trên kg.
Kỳ điều hành hôm nay, liên bộ tiếp tục không trích lập vào quỹ bình ổn giá.
Và dừng chi sử dụng từ quỹ này.
Như vậy, từ đầu năm đến nay.
Giá nhiên liệu trong nước có 30 đợt điều chỉnh.
Trong đó 17 lần tăng, 9 lần giảm và 4 kỳ giữ nguyên.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị.
Vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Đấu tranh và triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp.
Tại km 40 492 quốc lộ 9 khóm.
Hai thị trấn Crong Klang, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng.
Là Bùi Công Tài và Đặng Quang Nghĩa.
cùng chú tại tỉnh Quảng Trị khi đang tàng trữ.
Và vận chuyển gần 30 viên ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
nguyễn thị huyền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại thôn Vĩnh Thành, xã Vĩnh Phúc, huyện Bắc Quang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Cơ quan điều tra xác định do cần tiền chi tiêu.
Sinh hoạt và trả nợ, Huyền nảy sinh ý định.
Vay tiền của nhiều người bằng thủ đoạn đưa ra thông tin giả.
Là hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực xuất khẩu gạo.
Đang cần tiền thu gom hàng ở các tỉnh Lào Cai, Điện Biên.
Rồi chuyển về Hải Phòng để xuất khẩu.
Khi có lợi nhuận sẽ chia phần cho người góp vốn.
Với thủ đoạn này, Huyền đã lừa đảo và chiếm đoạt tiền.
Của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Với số tiền hơn 70 tỷ đồng.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ thành công đối tượng.
Trốn truy nã toàn quốc sau hơn 20 năm lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam.
Trước đó vào tháng 8 năm 2003, cơ quan công an phát hiện Lữ Thị Hương.
trú tại xã Châu Kim, huyện Quế Phong tham gia vào một đường dây.
Vận chuyển ma túy số lượng lớn từ huyện biên giới Quế Phong.
Về thành phố Vinh, sau đó đưa đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Nên đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng sơ hở, Hương đã bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Đến ngày 20 tháng 10, lực lượng công an bắt giữ Hương tại khu nhà trọ của đối tượng.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, một vụ sạt lở bờ kè tan luy đã xảy ra.
Vào trưa nay ngày 23 tháng 10 trên đường Khởi Nghĩa Bắc Sơn, phường 10.
Rất may là không có thiệt hại gì về người.
Vào thời điểm trên trời đang mưa rất to.
Đơn vị thi công xây dựng nhà ở gần điểm sạt lở đang khoan cọc nhồi.
Theo ghi nhận, bờ kè ta lui bị sạt lở có chiều dài khoảng 16 mét.
Được xây dựng từ lâu đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hỏng một ô tô, làm đổ xe máy.
Ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra, cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường.
Buộc dừng thi công giải phóng bớt đất phía trên bờ kè để giảm tải phòng sạt trượt đất tiếp theo.
Nhằm bảo đảm an toàn cho con người và tài sản.